Còn tại Vĩnh Phúc, một vụ án mạng đã xảy ra mà nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ trong công việc.
Ngày hôm qua 21 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng gây án.
Khoảng 17 h ngày 20 tháng 7 năm 2014, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc nhận được tin báo về vụ giết người xảy ra tại xã Đồng Ích, huyện Lập Thạch.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Hương, sinh năm 1975. Nhận được tin báo, ban giám đốc công an tỉnh đã huy động lực lượng tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ vụ án.
Từ nhận định ban đầu, cơ quan công an gặp nhiều khó khăn vì bản thân anh Nguyễn Văn Hương là thợ xây dựng ở địa phương, không có biểu hiện cờ bạc, nợ nần hay mâu thuẫn với ai.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Vĩnh Phúc nhanh chóng điều tra, làm rõ thủ phạm gây án và ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Đỗ Cao Quý, trú xã Tiên Lữ, huyện Lập Thạch để điều tra về hành vi giết người.
Qua đấu tranh, đối tượng Quý khai nhận do mâu thuẫn trong việc đi làm xây dựng cùng nhau nên trong lúc quá chén, đối tượng không kiềm chế được và đã dùng dao chém anh Hương.